Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Cộng hòa Đông Uruguay Rodolfo Ninova đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao kết quả hội đàm của Bộ trưởng với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam coi trọng tăng cường và mở rộng quan hệ hữu nghị, hợp tác nhiều mặt với khu vực Mỹ Latin, trong đó có Uruguay.
Thủ tướng đề nghị thời gian tới, hai bên cần hợp tác và ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức quốc tế, nhất là tại Liên Hợp Quốc, Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam hiện là thị trường lớn, thông thoáng, có nhiều cơ hội làm ăn cho nước ngoài, nhất là Việt Nam là thành viên Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP, cho nên Việt Nam sẽ là cửa ngõ để Uruguay tiến vào thị trường ASEAN.
Về phần mình, Bộ trưởng Ngoại giao Rodolfo Ninova cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian đón tiếp đoàn.
Đồng thời bày tỏ mong muốn được hợp tác mạnh mẽ hơn với khu vực Đông Nam Á, nhất là Việt Nam, vì Việt Nam có nền kinh tế phát triển và nhiều tiềm năng lớn.
Hy vọng hai nước có thể sớm xúc tiến ký hiệp định FTA để cùng phát triển thương mại, đầu tư.
Bộ trưởng cũng cho biết Việt Nam có nhiều sản phẩm rất tốt và các doanh nghiệp Uruguay đang bắt đầu tăng cường nhập khẩu các sản phẩm từ Việt Nam.
Về vấn đề hợp tác thể thao, Bộ trưởng Rodolfo Ninova đề xuất Việt Nam có thể cử các vận động viên thể thao sang.